Vâng thưa quý vị, sáng nay thì không khí lạnh chỉ tác động đến khu vực Đông Bắc Bộ.
Khiến cho thời tiết se lạnh với nhiệt độ thấp nhất khoảng từ 22 đến 24 độ C.
Tuy nhiên thì trong ngày thời tiết nắng giáo bắt đầu quay lại và nhiệt độ tăng nhanh.
Mức độ trong ngày thì có thể chạm mức là 30 độ C.
Do nắng lên sau chuỗi ngày nồm ẩm thì quý vị sẽ cảm thấy hơi khó chịu, oi bức vào thời điểm trưa và chiều.
Tuy nhiên, nhiệt độ thì sẽ tiếp tục tăng lên trong những ngày tới.
Đây cũng là khoảng thời gian thích hợp để quý vị có thể vệ sinh nhà cửa, giặt giũ chăn màn cho hết.
Ẩm mốc và quét sạch virus, nhất là trong bối cảnh mà dịch bệnh đang có những diễn biến phức tạp trở lại.
Ngày hôm nay thì khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng chuyển nắng ráo giống như là Bắc Bộ.
Nhiệt độ sẽ tăng lên từ 2 đến 3 độ C.
Còn khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, ngày nắng, chiều và tối có mưa rào và dông vài nơi.
Trong khi đó thì khu vực Nam Bộ có diễn biến đáng chú ý.
Do ảnh hưởng của rãnh thấp xích đạo hoạt động, thế nên chiều tối và đêm khu vực Nam Bộ có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to, có khả năng xảy ra ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Bằng nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước sẽ được chúng tôi cập nhật ở phần cuối của chương trình.